Xin chào quý vị và các bạn.
Trong ngày đầu tuần, thời tiết tại Bắc Bộ sẽ chuyển tốt hơn.
Tình trạng nhiều mây, có mưa, mưa nhỏ rải rác đã giảm hẳn.
Riêng tại khu vực vùng núi phía Bắc vẫn có thể xuất hiện mưa và mưa rào rải rác về đêm và sáng, lượng không đáng kể.
Ban ngày trời nắng trở lại, tạnh giáo, nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần.
Nhiệt độ trưa chiều phổ biến trong khoảng 28 ba mươi một độ.
Miền Bắc sẽ hưởng nắng trong ít ngày trước khi bước vào đợt rét đậm nhất từ đầu mùa vào cuối tháng này.
Tại miền Trung, hình thế gây mưa do nhiễu động trong đời gió đông sẽ suy yếu, mưa có xu hướng giảm hẳn.
Có chăng chỉ còn xuất hiện mưa rào nhẹ về chiều tối trong ngày hôm nay tại khu vực Trung Trung Bộ.
Sang đến ngày mai, trên toàn bộ khu vực phổ biến chỉ có mưa vài nơi về chiều tối.
Ngày có nắng, cùng nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Cao nhất trong ngày phổ biến từ 28 đến 31 độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Đến với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, trong 24 giờ tới, mưa cũng sẽ giảm dần xuống diện vài nơi.
Riêng tại khu vực Nam Bộ vẫn có thể xuất hiện mưa rào rải rác về chiều tối, lượng có thể giảm hơn so với những ngày trước đó.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên phổ biến là 27 ba mươi độ và Nam Bộ là 30 ba mươi ba độ.
Trên khu vực Biển Đông, bao gồm cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, trong đêm nay và ngày mai.
Chủ yếu có gió đông nam ở cường độ cấp 4, cấp 5, mưa rào và rông vài nơi, tập trung ở vùng biển phía Nam, tầm nhìn xa thông thoáng.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 26 đến 31 độ và 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, có mưa vài nơi, trời nắng, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.